Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Long vừa phối hợp với Công an thành phố Vĩnh Long xác lập chuyên án đấu tranh với các đối tượng có hành vi mua bán, vận chuyển và tàng trữ hàng cấm trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Vào lúc 21 h ngày 16 tháng 5, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Trần Việt Thái ở Tiền Giang điều khiển xe ô tô đang giao hàng cấm cho Nhâm Hồng Loan và Dương Hoàng Minh Tâm ở phường Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có cất giấu 17.350 bao thuốc lá ngoại nhập lậu. Tiếp tục kiểm tra nhà đối tượng Loan, phát hiện tạm giữ thêm 950 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại. Thái đã thừa nhận số thuốc lá nhập lậu trên được vận chuyển từ cửa khẩu Bình Hiệp, tỉnh Long An về tỉnh Vĩnh Long để giao cho Loan.
Công an Bến Tre đang tiến hành điều tra xác minh vụ việc sử dụng hàng trăm trạm phát sóng BTS giả, xâm nhập trái phép vào mạng viễn thông để phát tán tin nhắn.
Với nội dung quảng cáo có dấu hiệu lừa đảo.
Trước đó vào ngày 9 tháng 5, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an và Cục Tần số Vô tuyến điện Bộ Thông tin và Truyền thông phát hiện một xe ô tô lưu thông trên địa bàn thành phố Bến Tre đang sử dụng thiết bị trạm phát sóng BTS giả, xâm nhập trái phép vào mạng viễn thông để phát tán tin nhắn SMS.
Tiến hành kiểm tra phương tiện, phát hiện bên trong xe ô tô có đặt một bộ thiết bị của trạm phát sóng BTS giả do đối tượng Phạm Minh Trí, chú tỉnh Đồng Tháp điều khiển, phát tán tin nhắn SMS với nội dung quảng cáo tuyển việc làm, bán thời gian có dấu hiệu lừa đảo.
Qua làm việc, bước đầu đối tượng Trí khai nhận số thiết bị chạm BTS giả là do một đối tượng người Trung Quốc không rõ lai lịch cung cấp và hướng dẫn cách thức sử dụng.
Những thuê bao di động trong vùng phát sóng của trạm BTS giả đều nhận được tin nhắn của đối tượng phát ra.
Đến thời điểm bị bắt, đối tượng Trí đã sử dụng trạm BTS giả, di chuyển bằng xe ô tô, phát sóng di động trên các tuyến đường qua nhiều tỉnh thành ở khu vực phía Nam.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã phát thông tin cảnh báo một số đối tượng mạo danh nhân viên công ty điện lực gọi điện lừa đảo khách hàng.
Theo đó, trong 2 ngày 16 đến ngày 17 tháng 5 năm 2023.
Trung tâm chăm sóc khách hàng Tổng công ty Điện lực miền Bắc nhận được phản ánh của một số khách hàng về việc có người tự nhận là nhân viên của EVN gọi điện đến khách hàng với mục đích làm ảnh hưởng đến uy tín ngành điện hoặc có hành vi lừa đảo.
Trước mắt có hai số điện thoại mạo danh đều có đầu số 076 là 076 560 7491 và 076.
trước mắt có hai số điện thoại mạo danh đều có đầu số bảy mươi sáu bảy mươi sáu năm trăm sáu mươi bảy nghìn bốn trăm chín mươi một và bảy mươi sáu tám trăm bảy mươi hai một nghìn tám trăm hai mươi năm

Tiền điện hoặc các khoản phí liên quan đến dịch vụ điện hoặc thông tin bị cắt điện không rõ nguyên nhân, đề nghị khách hàng liên hệ ngay đến tổng đài chăm sóc khách hàng của Tổng công ty Điện lực miền Bắc 1900 6769 để được hỗ trợ.
Hàng trăm trang thông tin điện tử thuộc quản lý của cơ quan nhà nước gov.vn đã bị chèn liên kết chứa nội dung quảng cáo, đường dẫn tới các website cá độ, đánh bạc.
Nếu người dân không tỉnh táo, có thể bị các đối tượng xấu dẫn dắt, rụ rỗ rồi vi phạm pháp luật.
Hình thức tấn công này trước đây đã khá phổ biến.
Tuy nhiên gần đây có dấu hiệu bùng phát và mang lại nhiều nguy cơ an ninh mạng cho người dùng.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Chỉ cần tìm kiếm bằng Google với các từ khóa liên quan đến cá độ, cờ bạc với tùy chọn site gov.vn hoặc site.vn, chúng ta sẽ dễ dàng nhìn thấy vô số các trang đã bị hack và trên các đường link quảng cáo.
Với những cái địa chỉ .gov.vn thì người sử dụng sẽ thấy rằng đây là những cái địa chỉ mà được quản lý bởi cơ quan nhà nước.
Và đặc biệt là có những cái đường link mà bắt đầu bằng HTTPS.
Tức là những cái đường link mà được kiểm soát chính chủ.
Với những cái đường link và các cái thông tin như vậy thì người sử dụng sẽ dễ bị hiểu nhầm rằng là các cái trang web của các cơ quan nhà nước là chứa các cái nội dung cờ bạc.
Và đôi khi thì người sử dụng lại tin tưởng vào cái địa chỉ đó và bấm vào và thực hiện.
Sau đó thì vào đăng ký tài khoản cũng như là nạp tiền.
Sau đó thì chơi ở trên các trang web đó.
Thực chất đây là các trang web là vi phạm pháp luật.
Về mặt công nghệ.
Đây là một kiểu tấn công thay đổi giao diện các website chính thống thành một nội dung tùy ý theo chủ đích của kẻ tấn công.
Hacker, tin tặc đã khai thác lỗ hổng trên các website, chiếm quyền quản trị, thay đổi, chỉnh sửa mã nguồn của website.
Từ đó có thể đăng tải, liên kết, thậm chí chuyển hướng truy cập đến các nội dung quảng cáo cờ bạc.
Em cũng vào tìm hiểu thông tin thì thấy nó hay chèn những nội dung về cờ bạc, cá độ hoặc tham gia các trò chơi có thưởng.
Với những lời mời chào rất là hấp dẫn.
Nên là nếu mà không tỉnh táo mình có thể sẽ sập bẫy ngay vì nó yêu cầu phải nạp tiền hoặc cung cấp các thông tin cá nhân để đăng nhập.
Em nghĩ mỗi người nên cảnh giác.
Cần phải có những cái biện pháp chế tài xử lý thế nào để giải quyết những cái tình trạng này.
Khi mà người ta tò mò và người ta ấn vào những cái đường link của cái đuôi GOV thì có những cái quảng cáo lừa đảo và quảng cáo cờ bạc.
Thì những cái người mà bản thân người ta đã có những cái đam mê đấy rồi thì ta rất rất dễ dàng bị lừa đảo hoặc là bị sa vào cờ bạc khi mà ấn vào những cái đường link đấy.
Theo số liệu thống kê từ Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Trong khoảng 14.000 website với hơn 6.900 trang tên miền gov.vn của cơ quan nhà nước.
Đã phát hiện ít nhất 90 website đang bị lợi dụng để cài cắm, đăng tải, chuyển hướng hoặc liên kết với nội dung quảng cáo không phù hợp như quảng cáo đánh bài, cờ bạc.
Trong đó có 67 website thuộc quản lý của 30 tỉnh, thành phố và 23 trang web thuộc quản lý của 12 bộ ngành. Đây là những cái trang mà định dạng chính thống thì các đối tượng có thể sử dụng để có thể thâm nhập được. Thì.
Về việc ngăn chặn hoạt động đăng tải nội dung quảng cáo cá độ, đánh bạc trực tuyến, mại dâm trên các trang, cổng thông tin điện tử.
Theo Bộ Công an, nếu không kịp thời ngăn chặn các hoạt động trái phép có thể gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của các cơ quan nhà nước.
Tiêm ẩn nguy cơ mất an ninh mạng, an toàn thông tin, gia tăng tội phạm về cá độ, đánh bạc.
Hiện nay, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Làm sạch thông tin tín dụng của 25 triệu khách hàng và phục vụ cho nhiều hoạt động nghiệp vụ khác.
Đây là thông tin được đưa ra tại sự kiện chuyển đổi số ngành ngân hàng năm 2023 diễn ra ngày 18 tháng 5 tại Hà Nội.
Tham dự sự kiện có đồng chí Lê Minh Khái, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cùng dự sự kiện có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đại diện lãnh đạo các bộ ngành.
Tại sự kiện, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Thị Hồng cho biết.
Đến nay, nhiều ngân hàng có hơn 90% giao dịch khách hàng thực hiện trên kênh số.
Khoảng 74,63% người trưởng thành tại Việt Nam đã có tài khoản ngân hàng.
So với cùng kỳ năm 2021, đến cuối năm 2022, giao dịch thanh toán không dùng tiền mặt tăng 89,05% về số lượng và 32% về giá trị.
Hiện nay, Ngân hàng Nhà nước đã kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Làm sạch thông tin về tín dụng 25 triệu khách hàng và phục vụ cho nhiều hoạt động nghiệp vụ khác.
Nhiều tổ chức tín dụng đã triển khai các giải pháp cho phép khách hàng mở tài khoản thanh toán dựa trên xác thực dữ liệu dân cư.
Cho phép định danh, xác minh thông tin khách hàng bằng thẻ căn cước công dân gắn chip hoặc ứng dụng VNeID.
Làm sạch thông tin khách hàng với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tối ưu quá trình cho vay bằng các giải pháp chấm điểm tín dụng, xác thực thông tin đa chiều bằng dữ liệu dân cư.
Phát biểu chỉ đạo tại sự kiện, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái lưu ý, chuyển đổi số là lĩnh vực mới, khó và phức tạp.
Cần phải tiếp thu kinh nghiệm quốc tế, vận dụng sáng tạo, phù hợp với các điều kiện hoàn cảnh cụ thể của Việt Nam.
Ngân hàng Nhà nước cần phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông để ngăn chặn kịp thời các đối tượng tấn công có chủ đích vào hệ thống ngân hàng.
Chuyển đổi số phải lấy người dân, doanh nghiệp làm trung tâm, là mục tiêu, động lực cung cấp dịch vụ chất lượng cao hơn.
Không phát sinh thêm thủ tục phiền hà cho người dân và doanh nghiệp.
Những ngày này, nhiều địa phương miền Bắc và cả thủ đô Hà Nội lại bước vào những ngày nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ ngoài trời có nơi vượt mức 40 độ C.
Dưới cái nắng gay gắt, trên khắp các đường phố Hà Nội, nhiều người lao động vẫn đang chật vật mưu sinh.
Từ những người bán hàng rong, những anh xe ôm, những công nhân vệ sinh môi trường.
Tất cả đang nhọc nhằn mưu sinh dưới chảo lửa, vẫn bươn trải để kiếm sống.
Cả người trùm kín mít, lưng áo ướt đẫm mồ hôi, đẩy gánh hàng, xe kéo đi trên đường.
Thỉnh thoảng dừng lại chỗ bóng râm phe phẩy chiếc nón làm quạt.
Nhiều công nhân đội mũ áo dày, đeo khẩu trang, găng tay, đi ủng miệt mài làm việc.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo người dân, đặc biệt là người lao động ngoài trời.
Cần đề phòng tránh tác hại của tiêu cực tím và đề phòng sốc nhiệt.
Người lao động nên mặc áo chống nắng, mang kính bảo hộ, bố trí thời gian làm việc ngoài trời.
Và nghỉ ngơi hợp lý, tránh tiếp xúc môi trường nhiệt độ cao quá lâu.
Uống đủ nước và chủ động tăng khả năng thích nghi với thời tiết khắc nghiệt.
Ngoài trời nắng nóng gai gắt, nhiều người đều cố gắng hạn chế ra khỏi nhà.
Che chắn thật kỹ và đi lại thật nhanh.
Nhưng những hình ảnh chúng ta vừa thấy trên đường phố, rất nhiều những người lao động tự do.
Vẫn đang nhọc nhằn bươn trải để kiếm tiền trang trải cuộc sống.
Dưới cái nắng oi ả trên các tuyến đường.
Không chỉ những người lao động vất vả mưu sinh mà còn có bóng dáng của những chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Những người vẫn đang túc trực tại các điểm chốt trên khắp các tuyến phố.
Nhằm bảo đảm an toàn giao thông cho người dân khi lưu thông dưới trời nắng nóng.
Chốt giao thông giao cắt giữa Phạm Hùng, Đại lộ Thăng Long và Trần Duy Hưng.
Không một bóng râm, từ sáng sớm cái nắng, cái nóng đã được cảm nhận rất rõ.
Các cán bộ chiến sĩ thuộc đội cảnh sát giao thông số 6, Công an thành phố Hà Nội.
Đã có mặt để thực hiện nhiệm vụ, phân làn giao thông và xử lý các trường hợp vi phạm luật an toàn giao thông đường bộ. Thời tiết ở thủ đô thì rất là khắc nghiệt vào mùa hè, nhưng mà tuy nhiên lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô nói chung và đội cảnh sát giao thông bộ đội 6 nói riêng thì không nề hà đến cái thời tiết nắng mưa, chúng tôi vẫn hoàn thành đảm bảo các ngã tư trọng điểm, những ngã tư mà dễ phát sinh ra ùn tắc, có bố trí thường trực giờ cao điểm.
Tại những ngã tư đấy để đảm bảo phân luồng cho người dân được đi lại thông suốt.
Chúng tôi thì cũng tự động viên nhau và cố gắng vượt qua cái thời tiết oi bức này.
Để cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ ban chỉ huy đội giao phó.
Tại một điểm nút giao thông khác của Hà Nội là ngã năm Ô Chợ Dừa, xã Đàn.
Cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông số 3, công an thành phố Hà Nội làm nhiệm vụ tại đây.
Vẫn luôn duy trì các ca trực, điều tiết giao thông thông suốt.
có nắng nóng người dân có tâm lý
Có tâm lý là nóng vội, muốn đi nhanh và có thể là vượt đèn đỏ.
Để đi qua ngã tư một cách nhanh nhất.
Như vậy thì đội cảnh sát giao thông đường bộ số 3 đã bố trí lực lượng.
Luôn quan sát và xử lý các vi phạm.
Hiện tại nhiệt độ ngoài trời theo dự báo của đài truyền hình là đã lên đến 39 độ.
Nhưng mà do đây là công tác ngoài đường, mặt đường nóng và các phương tiện.
Đã xả ra những cái khí thải, nhiệt độ có thể tăng lên hơn so với dự báo.
là từ ba mươi chín độ
Đến 5 độ và cán bộ chiến sĩ vẫn phải luôn túc trực.
Và phải làm việc hết mình để đảm bảo cho giao thông luôn được thông suốt.
Vâng, nói không cảnh sát giao thông thì em nghĩ là sẽ kiểu giao thông sẽ hỗn loạn hơn nhiều.
Sẽ càng ngày càng nắng nắng nóng.
Em thấy cũng nhìn cũng vất vả, nhìn cũng nắng nóng, nhìn kiểu toát mồ hôi.
Nên là cũng thấy là khá là đồng cảm với anh.
Em thấy thời tiết này rất là nắng nóng và các anh cảnh sát giao thông làm việc rất là tốt ạ.
Em cũng mong về nhà, nắng nóng quá và các anh vẫn đứng.
Ngoài đường.
Có nhiều chỗ không có bóng râm nhưng mà các anh vẫn đứng ở ngoài trời để làm việc được.
Thế là em thấy các anh cũng rất là thương, vất vả đấy ạ.
Trong thời tiết oi bức gay gắt và sẽ tiếp tục duy trì trong nhiều ngày tới.
Người dân tìm đủ các phương pháp chống nắng.
Nhưng với nhiệm vụ của mình, lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô.
Vẫn đang hàng giờ làm tốt công việc đã được phân công.
Trong thời gian tới, dự báo nắng nóng gay gắt còn tiếp diễn.
Để đảm bảo việc cung cấp điện an toàn liên tục, EVN khuyến nghị khách hàng sử dụng điện tiết kiệm.
Theo EVN, nhu cầu sử dụng điện đang tăng cao và có thể kéo dài sang tháng 6, tháng 7.
Trong khi đó, hiện tượng Enino được dự đoán sẽ gây thiếu nước, tác động đến cung cấp điện.
EVN cũng khuyến cáo người dân tiết kiệm điện, đặc biệt là vào các giờ cao điểm.
Trưa và tối từ 11 h đến 15 h 30 và từ 20 h.
Đồng thời chú ý sử dụng hợp lý điều hòa nhiệt độ, đặt ở mức 26 27 độ trở lên.
Sử dụng kết hợp với quạt và không nên sử dụng đồng thời nhiều thiết bị điện có công suất lớn.
Không sử dụng nhiều đồ dùng điện cùng một lúc để tránh quá tải lưới điện.
Đồng thời đề phòng các nguy cơ gây cháy nổ lưới điện, chạm điện và khu dân cư.

trong công tác đấu tranh chống hàng giả hàng lậu hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ và hàng kém chất lượng trên địa bàn thành phố
Sáng ngày 18 tháng 5, tại Trung tâm Hội chợ Triển lãm Sài Gòn, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm Autotech and Accessory 2022.
Với hơn 300 gian hàng trong ngành công nghiệp ô tô, xe máy, xe điện và công nghiệp hỗ trợ đến từ nhiều quốc gia.
Với chiến lược đa dạng trong ngành hàng trưng bày và cách tiếp cận khách.
Triển lãm Autech and Accessories 2023 có sự tham gia của nhiều doanh nghiệp nước ngoài.
Đến từ Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản, Thái Lan.
Các doanh nghiệp mang đến triển lãm các sản phẩm chất lượng cao.
Và những giải pháp sáng kiến đột phá về pin, năng lượng, điện hóa ngành công nghiệp ô tô, xe máy.
Sản phẩm phụ tùng, linh kiện, bảo dưỡng, các công nghệ ứng dụng trên xe.
Bên cạnh hoạt động trưng bày, Autech and Accessories.
Còn tăng cường thêm các hoạt động bên lề.
Như kết nối giao thương, hội thảo chuyên ngành, chăm sóc xe.
Các sự kiện khác dành cho những người quan tâm.
Và nghiên cứu về lĩnh vực công nghiệp ô tô, xe máy, xe điện và công nghiệp hỗ trợ.
Việc đẩy mạnh các hoạt động trong khuôn khổ triển lãm.
Nhằm tạo nên một môi trường lý tưởng giúp gắn kết cộng đồng doanh nghiệp.
Trao đổi kinh nghiệm, tiếp cận những xu hướng mới để ứng dụng cho doanh nghiệp của mình.
Autech and Accessory 2023 kỳ vọng sẽ tạo tiền đề vững chắc.
Cho doanh nghiệp trong và ngoài nước, gia tăng nhận diện thương hiệu.
Tìm kiếm các cơ hội hợp tác đầu tư mới để đẩy mạnh sản xuất, kinh doanh.
Ngày một khẳng định vị trí của mình trên thị trường Việt Nam và quốc tế.
Diễn đàn và hội chợ xuất khẩu Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ nhất năm 2022.
Do Sở Công Thương cùng Cục Xúc tiến Thương mại Tp hcm phối hợp tổ chức.
Sẽ diễn ra từ ngày 25 đến ngày 28 tháng 5 tới đây.
Tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn FECC.
Đây là hoạt động tiên phong được.
Vị trở thành hội chợ hàng Việt xuất khẩu đa ngành sôi động nhất Việt Nam.
Với thông điệp liên kết mạnh, xuất khẩu xanh.
Hướng tới tạo ra điểm giao thương và quảng bá thương hiệu.
Giữa các doanh nghiệp xuất khẩu với đại diện cơ quan nhà nước.
Các đơn vị mua hàng quốc tế và người tiêu dùng.
Tại cuộc họp báo diễn ra vào chiều 17 tháng 5.
Đại diện lãnh đạo Sở Công Thương cho biết.
Năm 2023, ngành công thương thành phố tiếp tục thúc đẩy phát triển sản xuất công nghiệp thương mại.
Đẩy mạnh xúc tiến xuất khẩu xanh để tạo đà tăng trưởng dài hạn.
Đáp ứng xu hướng tiêu dùng xanh trên thế giới.
Diễn đàn và hội chợ xuất khẩu thành phố Hồ Chí Minh.
Với sự tham gia của hơn 250 gian hàng.
Thuộc các doanh nghiệp xuất khẩu từ nhiều lĩnh vực chủ lực.
Sẽ là hoạt động cụ thể hóa mục tiêu trên.
Hứa hẹn tạo ra những chuyển biến tích cực mang tính bền vững.
Đối với sự phát triển của các doanh nghiệp nói riêng.
Và nền kinh tế xuất khẩu cả nước nói chung.
Hội chợ dự kiến sẽ chào đón khoảng 3.000 khách ngoài nước.
Trong đó hiện đã có hơn 1.000 khách đăng ký trước.
Đến từ các quốc gia nhập khẩu trọng điểm.
Như Mỹ, Hàn Quốc, Nhật Bản, Ấn Độ, Thái Lan, Campuchia.
Các văn phòng đại diện tại Việt Nam.
Hội chợ cũng sẽ tiếp đón các đoàn mua hàng đến từ Mỹ, Đài Loan.
Hàn Quốc, Campuchia, Ấn Độ.
Đang có nhu cầu tìm kiếm sản phẩm nông sản thực phẩm.
Và đồ uống, dệt may, thủ công mỹ nghệ, cao su nhựa.
Đây cũng là lần đầu tiên một hội chợ xuất khẩu chính thức.
Mở cửa tự do cho người dân.
Từ ngày 27 đến ngày 28 tháng 5.
Người tiêu dùng có thể tham quan trải nghiệm mua sắm hàng.
Việc xuất khẩu với ưu đãi đến 50.
Chương trình đồng giá hấp dẫn.
Và tự do trải nghiệm sản phẩm với nhiều hoạt động sáng tạo.
Theo từng thương hiệu.
Trong khuôn khổ sự kiện cũng diễn ra các diễn đàn hội nghị.
xoay quanh các chủ đề thời sự của lĩnh vực xuất khẩu.
Từ đó giúp kết nối trực tiếp với doanh nghiệp.
Hiệp hội và đại diện cơ quan nhà nước.
Để cùng chia sẻ khó khăn, gỡ vướng các bất cập.
Chúc mừng chiến thắng lịch sử của đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam.
Vô địch SEA Games 32.
Hãng hàng không Vietjet đã dành tặng cho các cầu thủ.
Ban huấn luyện và các thành viên của đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam.
Một năm bay miễn phí trên tất cả các đường bay nội địa.
Mà Vietjet khai thác.
Trước đó vào tối 15 tháng 5.
Đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam đã giành chiến thắng.
Thuyết phục trước đội tuyển Myanmar.
Lần thứ tư liên tiếp vô địch SEA Games.
Ngay sau chiến thắng lịch sử của đội tuyển.
Vietjet cho biết sẽ dành tặng các cầu thủ.
Ban huấn luyện và các thành viên của đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam.
Một năm bay miễn phí trên tất cả các đường bay nội địa Vietjet đang khai thác.
Món quà được Vietjet dành tặng cho đội tuyển.
Cũng là lời cảm ơn đội tuyển đã thi đấu hết mình.
Cống hiến vì màu cờ sắc áo.
Mang đến niềm tự hào và hạnh phúc cho người hâm mộ khắp cả nước.
Không chỉ riêng với bóng đá.
Vietjet cho biết sẽ luôn dành sự quan tâm và đồng hành cùng thể thao Việt Nam.
Các giải đấu như SEA Games.
Trong đó có bóng đá nữ, U23, cờ vua, futsal, Paralympic.
Qua các sự kiện đồng hành cùng đội tuyển quốc gia.
Các đội tuyển trẻ và người hâm mộ Việt Nam.
Trong ngày 18 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiệp hội Blockchain Việt Nam phối hợp cùng với Hiệp hội Phần mềm.
Và dịch vụ công nghệ thông tin.
Công bố thông tin đầu tiên về hội nghị thượng đỉnh Blockchain Việt Nam.
lần thứ hai năm hai nghìn hai mươi ba
Nhiều ứng dụng mới sát với thực tiễn trên nền tảng lõi công nghệ blockchain.
Sẽ được giới thiệu, trao đổi, tạo cơ hội kết nối giao thương.
Cho những doanh nghiệp lớn cũng như doanh nghiệp khởi nghiệp.
Tháng 10 năm 2022, Hội nghị thượng đỉnh Blockchain Việt Nam.
Lần đầu tiên tổ chức tại Hà Nội.
Thu hút hơn 1.000 đại biểu với hơn 50 diễn giả.
Trong đó có gần 150 đại biểu quốc tế đến từ 30 nền kinh tế.
Là những cường quốc về công nghệ blockchain.
Trong khu vực và thế giới.
Năm 2022 cũng là giai đoạn diễn ra nhiều biến động của thị trường blockchain.
Do đó, hội nghị năm 2023 sẽ lấy chủ đề.
Stay on the path, tinh thần kiên định.
Để giới thiệu và xây dựng những cộng đồng doanh nghiệp blockchain tiên phong, minh bạch. 2023.
Thì Việt Nam Blockchain Summit chúng tôi sẽ có thể trao đổi.
Một số những vấn đề liên quan, ví dụ như là về hành lang pháp lý.
Về luật định về chống rửa tiền.
Rồi về nói chung là những cái để có thể.
Bảo vệ được một cái thị trường để làm sao cho cái thị trường này nó phát triển một cách bền vững.
Và vẫn giữ được cái tốc độ như những năm vừa rồi.
Một lĩnh vực trong blockchain được Hiệp hội Blockchain Việt Nam tập trung phân tích và bàn luận trong hội nghị năm nay.
Là RegTech, Regulatory Tech, công nghệ được sử dụng.
Để giúp các tổ chức tài chính tối ưu hóa quy trình tuân thủ các yêu cầu của cơ quan quản lý.
Bao gồm chuẩn bị báo cáo cần thiết, tăng tốc độ và độ tin cậy của các quy trình.
Thủ tục nhận dạng khách hàng, nâng cao chất lượng phân tích giao dịch.
Cũng như đảm bảo quyền kiểm soát mức độ rủi ro và phòng chống các mối đe dọa an ninh mạng.
Nhưng mô hình RegTech là một trong những thuật ngữ mà tất cả các nhà báo, tôi chỉ mong muốn là chúng ta cùng.
Vinashin chúng ta cùng truyền tải thì chúng ta tạo ra một cái giống như những thuật ngữ mà chúng ta cùng xoay quanh. Tài sản số nó sẽ là một cái phức.
Nhưng mà chúng tôi vẫn tham gia vào cùng với các cơ quan.
Thậm chí là có những hội thảo mà đang mong muốn làm với Bộ Tài chính.
Về các cơ quan quản lý, về vấn đề tài sản số, vấn đề nhận thức và vấn đề thuế.
Không phải chỉ các bạn làm ra sản phẩm, mình nói đùa và thay đổi truyền thống.
Hay là chúng tôi cướp mảnh đất truyền thống, mà các bạn sẽ thúc đẩy các nhà làm luật.
Để tạo ra một cuộc chơi, đấy là cuộc chơi về ứng dụng technology trong các nhà quản lý về luật.
Tại Việt Nam, theo báo cáo của MarketSense Markets, thị trường liên quan đến blockchain tại Việt Nam.
dự kiến đạt giá trị gần hai năm tỉ đô la mỹ vào năm hai nghìn hai mươi sáu tăng gấp năm lần quy mô so với năm hai nghìn hai mươi một
Việt Nam cũng là một trong năm quốc gia đi đầu về blockchain.
Có hơn 10 doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo người Việt Nam trong lĩnh vực blockchain.
Có vốn hóa trên 100 triệu đô la Mỹ. Đồng thời đã xuất hiện những startup kỳ lân trong lĩnh vực này.
Do đó, Hội nghị thượng đỉnh Blockchain Việt Nam năm 2023 kỳ vọng gia tăng các kết nối.
Tạo thương hiệu sự kiện công nghệ tại Việt Nam trên bản đồ blockchain thế giới.
Chúng ta có thể thấy rất nhiều những cái mà có thể áp dụng blockchain vào trong những cái công việc đời sống hàng ngày.
Những cái mà tác vụ ví dụ như là truy xuất nguồn gốc hay là ví dụ như để chứng thực.
Đúng không? Hay ví dụ những cái giao dịch đã có những tín hiệu khá là tích cực từ phía các cơ quan nhà nước.
Các cơ quan chủ quản để làm sao mà có một cái nền kinh tế số blockchain nó phát triển và nó lành mạnh hơn.
Hội nghị thượng đỉnh blockchain Việt Nam năm 2023, chủ đề Stay on the Path.
Sẽ được tổ chức trong 2 ngày 18 và 19 tháng 10 tại Gem Center, thành phố Hồ Chí Minh.
Quy tụ các diễn giả tại các công ty công nghệ hàng đầu trong các lĩnh vực phát triển trên lõi công nghệ này.
Thưa quý vị, nguồn cung nhà ở xã hội đang kỳ vọng gia tăng trong thời gian tới trên cả nước nói chung.
Và khu vực Đông Nam Bộ nói riêng, nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khi chính phủ đã có chính sách khuyến khích, gói tín dụng hỗ trợ cũng đã sẵn sàng.
Hiện nhiều doanh nghiệp cũng đang tích cực triển khai kế hoạch tham gia đầu tư nhà ở xã hội.
Tuy nhiên, quá trình triển khai thực hiện vẫn còn nhiều vướng mắt cần phải tháo gỡ.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Trước sự kêu gọi và ban hành các chính sách ưu đãi cho nhà ở xã hội của chính phủ.
Hiện nay có thể thấy rõ sự hào hứng vào cuộc của các doanh nghiệp đầu tư bất động sản.
Tuy nhiên, đại diện một doanh nghiệp phát triển nhà ở xã hội cho biết.
Doanh nghiệp muốn làm nhà ở xã hội nhưng không phải dễ.
Nguồn vốn là quan trọng, nhưng việc có quỹ đất được phê duyệt đầy đủ pháp lý càng quan trọng hơn. Để phát triển nhà ở.
Tốt theo cái chương trình 1 triệu căn nhà ở xã hội của chính phủ thì tôi cho rằng có ba cái vấn đề.
Vấn đề thứ nhất là chúng ta phải có cái quỹ đất để mà phát triển nhà ở xã hội.
Cái thứ hai là về vấn đề pháp lý, chúng ta làm sao phải nhanh gọn.
Và cái thứ ba là cái nguồn vốn để phát triển nhà ở xã hội.
Và hiện nay đối với những thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh.
Thì cái nguồn quỹ đất để vào phát triển nhà ở xã hội thì hiện nay nó khan hiếm.
Chúng ta phụ thuộc đa số vào đất của doanh nghiệp.
Hoặc là 20% đất dự án nhà ở thương mại để mà phải phát triển nhà ở xã hội.
Chúng ta tập trung vào hai quỹ rất là nhiều.
Còn quỹ đất mà 100% của quỹ đất của nhà nước để giao cho doanh nghiệp.
Để mà làm dự án nhà ở xã hội thì hiện nay còn rất ít.
Cụ thể, khoảng 3, điều 56 Luật Nhà ở quy định.
Các dự án nhà ở xã hội chỉ được phát triển trên đất ở.
Điều này đồng nghĩa với việc nếu nhà đầu tư dự án nhà ở xã hội.
Đi nhận chuyển nhượng các loại đất khác hoặc đang có đất.
Nhưng không phải là đất ở.
Sẽ không được phát triển nhà ở xã hội.
Trong khi đó, với các dự án nhà ở thương mại.
Nhà đầu tư được chuyển mục đích sử dụng đất để làm dự án.
Theo các chuyên gia, việc yêu cầu phải có đất mới được thực hiện nhà ở xã hội.
Khiến cho các khu đất có đủ điều kiện làm nhà ở xã hội ít đi.
làm tăng chi phí đầu vào cho nhà đầu tư.
Trong việc huy động quỹ đất để phát triển nhà ở xã hội.
Qua đó làm tăng giá nhà ở xã hội.
Khi đầu tư vào thì cái sản phẩm từ lúc mà được hình thành.
Cho tới tay người tiêu dùng.
Thời gian nó phải ngắn. Dòng.
Dòng vốn của họ sẽ lưu thông nhanh hơn.
Chứ mà chúng ta cứ họ đầu tư vào, họ tức là.
Họ chuẩn bị quỹ đất.
Rồi họ từ quỹ đất xong họ mới lập dự án đầu tư.
Và từ ra tới phê duyệt về chỉ tiêu quy hoạch rồi phê duyệt về cấp phép xây dựng.
Rồi các thủ tục giao đất mà chúng ta kéo dài quá.
Thì cái biên độ nó dẫn tới là gì?
Cái chi phí đầu tư thậm chí họ phải vay.
Thì nó sẽ đội lên rất nhiều.
Thực tế, những vướng mắc pháp lý nói trên.
Không chỉ người trong cuộc mới hiểu.
Mà ngay cụ thể từng dự án cũng đã nói lên điều đó.
Năm 2022, Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp.
Với các chủ đầu tư tổ chức lễ khởi công.
Động thổ 5 dự án nhà ở xã hội.
Và một dự án nhà lưu trú công nhân.
Tuy nhiên, sau thời gian động thổ khởi công đến nay.
Các dự án vẫn bất động.
Ta thấy là được những cái quy định.
Để mà triển khai được một dự án nhà ở xã hội.
Nó khá là phức tạp.
Và điều đó nó làm cho cái cản trở cái việc mà phát triển cái thị trường này.
Chủ yếu là về mặt pháp lý.
Và theo tôi nghĩ là trong thời gian tới.
Chính phủ cũng như là chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh.
Cần tập trung để mà tháo gỡ những cái vướng mắc này.
Để cho cái việc mà triển khai nhà ở xã hội nó diễn ra được nhanh hơn.
Theo Sở Xây dựng Tp Hcm.
Đến nay chỉ có một dự án đã hoàn tất.
Thủ tục đầu tư xây dựng.
Các dự án còn lại vẫn đang thực hiện thủ tục pháp lý.
Như gia hạn tiến độ, thẩm định báo cáo nghiên cứu.
Khả thi đầu tư xây dựng, điều chỉnh quy hoạch.
Chi tiết xây dựng tỷ lệ 1 trên 2.000.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 133 năm.
Ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sáng nay tại Hà Nội, đoàn đại biểu.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm.
Các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm.
Các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Dự lễ viếng có các đồng chí.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Thủ tướng Chính phủ.
Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội.
Vương Đình Huệ, Chủ tịch Ủy ban.
Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Cùng dự lễ viếng còn có các đồng chí.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể.
Với lòng biết ơn vô hạn, các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước đã thành kính tưởng nhớ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ thiên tài.
Anh hùng giải phóng dân tộc.
Người đã cống hiến cả cuộc đời cho dân.
Cho nước, dẫn dắt Đảng ta.
Nhân dân ta làm nên những thắng lợi.
Vẻ vang, làm rạng rỡ dân tộc ta.
Non sông đất nước ta.
Tư tưởng và sự nghiệp của người là tài sản.
Vô giá, ngọn đuốc soi đường cho dân tộc ta.
Vững bước đi tới tương lai.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức.
Phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Nguyện đoàn kết một lòng, nỗ lực.
Phấn đấu, tận dụng thời cơ.
Vượt qua thách thức, tiếp tục thực hiện.
Các mục tiêu cao cả của Cách mạng tháng 8.
Và lời thề độc lập, xây dựng.
Bảo vệ đất nước Việt Nam hòa bình.
Độc lập, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ.
Dân giàu, nước mạnh, dân chủ.
Công bằng, văn minh.
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tới đặt vòng hoa dâng hương.
Tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc.
Đã không tiếc máu xương.
Dũng cảm chiến đấu, hy sinh.
Vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước, vì nền độc lập.
Tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc.
Của nhân dân.
Cũng trong sáng nay, đoàn đại biểu.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tham gia đoàn có Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Và các gương điển hình tiên tiến.
Trong công an nhân dân.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn.
Trước những công lao to lớn của người.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang.
Của Đảng và dân tộc Việt Nam nói chung.
Với lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Nguyện phấn đấu đi theo con đường.
Mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn.
Phát huy truyền thống anh hùng.
vẻ vang, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tuyệt đối trung thành với Đảng.
Nhà nước và nhân dân.
Xây dựng tổ chức bộ máy tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng.
Lá chắn thép vững vàng trong đấu tranh.
Với các loại tội phạm, bảo đảm an ninh quốc gia.
giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc.
Của nhân dân.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an cũng đã đến đặt vòng hoa.
và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Trên đường Bắc Sơn.
Vào sáng nay tại Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội nghị.
Trực tuyến sơ kết 2 năm thực hiện.
Kết luận số 01 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05.
Của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách.
Hồ Chí Minh và tổng kết 5 năm.
Thực hiện chỉ thị số 04 của Bộ Công an.
Về đổi mới, nâng cao chất lượng.
Phong trào công an nhân dân học tập.
Thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy trong tình hình mới.
Cùng dự có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư.
Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện các bộ ban ngành trung ương.
Và các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Hội nghị được tổ chức trực tuyến.
Tới 63 điểm cầu công an các tỉnh, thành phố.
Báo cáo kết quả tại hội nghị cho thấy.
Thời gian qua, kết luận số 01 của Bộ Chính trị.
Và chỉ thị số 04 của Bộ Công an.
Đã được các cấp ủy, đơn vị, đoàn thể chính trị.
Xã hội trong Công an Nhân dân, lãnh đạo.
Chỉ đạo triển khai thực hiện nghiêm túc.
Đã tập trung chuyển mạnh từ học tập.
Sang làm theo tư tưởng đạo đức phong cách.
Hồ Chí Minh thông qua.
Việc đề ra các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm.
Đột phá, đề cao trách nhiệm của cán bộ.
Đảng viên, nhất là người đứng đầu.
Trong tu dưỡng rèn luyện, tự soi.
Tự sửa, tự nhận diện.
Nhiều cấp ủy đã xây dựng, phát triển.
Hiệu quả một số mô hình hay, thiết thực.
Phù hợp với đơn vị địa phương.
Việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức.
Phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều.
Bác Hồ dạy đã đi vào thực chất hơn.
Có chiều sâu hơn, góp phần xây dựng.
Đội ngũ cán bộ, đảng viên, chiến sĩ.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Trung thành tuyệt đối, không ngại khó khăn.
Gian khổ, hy sinh trong đấu tranh.
Trấn áp tội phạm. Kết quả học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh.
và 6 điều Bác Hồ dạy.
Đã góp phần quan trọng trong công tác xây dựng.
Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch, vững mạnh về chính trị.
Tư tưởng, đạo đức, tổ chức và cán bộ.
Phát biểu kết luận tại hội nghị.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Sau 2 năm triển khai thực hiện kết luận số 01.
Của Bộ Chính trị và 5 năm triển khai.
Thực hiện chỉ thị số 04 của Bộ Công an.
Cấp ủy, lãnh đạo các cấp trong Công an Nhân dân.
Đã nhận thức sâu sắc, đầy đủ hơn.
Về ý nghĩa, tầm quan trọng.
Sự cần thiết của việc học tập.
Và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách.
Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy.
Đối với công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Công an Nhân dân.
Bằng những hành động, những việc làm.
Rất thiết thực, cụ thể hàng ngày.
Trong công tác chiến đấu.
Phục vụ nhân dân của cán bộ chiến sĩ.
Qua đó, mỗi cán bộ chiến sĩ.
Luôn luôn giữ vững bản lĩnh.
Chính trị vững vàng, trung thành.
Tuyệt đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Nêu cao tinh thần tận tụy với công việc.
Ý thức phục vụ nhân dân.
Phụng sự Tổ quốc, không quản ngại.
Khó khăn, gian khổ, hy sinh.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Từ đó đã xuất hiện ngày càng nhiều.
Những tấm gương tiêu biểu điển hình.
Trong học tập và làm theo lời Bác.
Để nâng cao chất lượng học tập.
Làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và 6 điều Bác Hồ dạy.
Bộ trưởng Tô Lâm lưu ý.
Cấp ủy lãnh đạo các cấp.
Tiếp tục tổ chức tốt các đợt sinh hoạt chính trị.
Học tập làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
và 6 điều Bác Hồ dạy.
Trong đó, quán triệt thực hiện hiệu quả.
Phát biểu chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tại chương trình kỷ niệm 75 năm.
Công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Về ba vấn đề cốt yếu.
Là học tập, quyết tâm thực hiện làm theo.
Và gương mẫu đi đầu.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác hướng dẫn.
Kiểm tra, giám sát việc thực hiện.
Chú trọng phát hiện, bồi dưỡng.
Nhân rộng điển hình tiên tiến.
Đẩy mạnh tuyên truyền gương người tốt việc tốt.
Hành động dũng cảm, nghĩa cử cao đẹp.
Tận tụy, nhân văn.
Vì nhân dân phục vụ của cán bộ chiến sĩ.
Đồng thời chủ động tuyên truyền.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác kịp thời các quan điểm.
Sai trái, thù địch, nhất là các thông tin.
Ảnh hưởng đến uy tín, danh dự.
Của lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu mỗi cán bộ.
Chiến sĩ công an nhân dân dù ở cương vị nào.
Cũng phải thường xuyên tự soi.
Tự sửa, tự tu dưỡng, rèn luyện.
Để thực hiện thật tốt.
Điều Bác Hồ dạy.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an.
Dù ở cương vị công tác nào.
Cũng phải thường xuyên tự soi, tự sửa.
Tự tu dưỡng rèn luyện.
Phải luôn luôn nhận thức sâu sắc, phải nỗ lực cao.
Để thực hiện thật tốt.
Điều Bác Hồ dạy, đặc biệt.
Lời huấn thị đối với tự mình.
Phải cần kiệm, phải liêm chính để giữ.
Cho mình thật trong sạch, thật sự vững vàng.
Không bị sa ngã trước mọi cám dỗ.
Luôn luôn tâm niệm.
Và coi danh dự xác định rõ.
Danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất.
Các đồng chí bí thư cấp ủy.
Thủ trưởng công an các cấp.
Gương mẫu trong lãnh đạo chỉ đạo.
Phải thể hiện vai trò nêu gương toàn diện.
Trên các mặt tư tưởng chính trị, đạo đức.
Lối sống, tác phong, tự phê bình.
Và phê bình, trách nhiệm trong công tác.
Ý thức tổ chức kỷ luật và đoàn kết.
Nhân hội nghị này, thưa ủy quyền.
Của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ trưởng.
Tô Lâm đã trao huân chương chiến công.
Huân chương bảo vệ Tổ quốc cho tập thể.
Cá nhân đã có chiến công, thành tích.
Xuất sắc trong chiến đấu, phục vụ.
Chiến đấu, góp phần vào sự nghiệp.
Xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ.
Nhân dịp kỷ niệm 76 năm.
Ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về ATK Định Hóa Thái Nguyên.
Vào tối nay, Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã phối hợp với Nhà hát Tuổi Trẻ.
Và một số đơn vị liên quan tổ chức.
Chương trình nghệ thuật Nhớ mãi ơn người Hồ Chí Minh.
Dự chương trình có các đồng chí.
Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân, nghệ sĩ ưu tú.
Nguyễn Sĩ Tiến, giám đốc Nhà hát Tuổi Trẻ.
Lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Công an tỉnh Thái Nguyên, các ban ngành.
Tỉnh Thái Nguyên, huyện Định Hóa.
Cùng đông đảo người dân Thái Nguyên.
Đây là chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Nhằm tri ân ca ngợi công lao to lớn.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Phát huy giá trị ý nghĩa lịch sử to lớn.
Của ATK Định Hóa Thái Nguyên.
Góp phần tuyên truyền lịch sử.
Nâng cao đời sống văn hóa tinh thần.
Của đồng bào, cán bộ chiến sĩ.
Điểm nhấn đặc biệt trong chương trình.
Là tổ khúc, kịch, thơ, hát múa.
Từ ATK đến Điện Biên.
Khắc họa hình tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Từ khi người về ATK Định Hóa Thái Nguyên.
Cho đến năm 1954.
Hội tụ lực lượng nghệ sĩ hùng hậu.
Của nhiều đơn vị nghệ thuật uy tín.
Chương trình là món quà tinh thần ý nghĩa.
Của Cục Truyền thông Công an Nhân dân nói riêng.
Lực lượng công an nhân dân nói chung.
Dành tặng đồng bào các dân tộc.
Vùng chiến khu cách mạng ATK Định Hóa Thái Nguyên.
Góp phần nâng cao đời sống văn hóa tinh thần.
Của nhân dân nói chung.
Qua đó thể hiện lực lượng công an nhân dân.
Không chỉ đảm bảo an ninh trật tự.
Bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Mà còn chăm lo về đời sống tinh thần cho nhân dân.
Trong khuôn khổ của chương trình.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Và Nhà hát Tuổi Trẻ đã gửi tặng món quà.
Bộ quần áo và 50 triệu đồng.
Tới các gia đình chính sách.
Người có công với cách mạng.
Và các cán bộ chiến sĩ lực lượng công an.
Có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Chiều nay tại Hà Nội.
Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Đã tổ chức phiên họp toàn thể lần thứ 7.
Thẩm tra một số dự án luật.
Trình Quốc hội cho ý kiến vào kỳ họp thứ năm.
Quốc hội khóa 15.
Ngay sau phiên khai mạc, các đại biểu đã thảo luận.
Xung quanh dự án luật lực lượng tham gia.
Bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ủy viên Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Dự phiên họp.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện cơ quan soạn thảo.
Dự phiên họp và phát biểu tiếp thu ý kiến.
Của các đại biểu.
Tại phiên thảo luận, các ý kiến đều nhấn mạnh.
Dự án luật đã được Quốc hội cho ý kiến từ khóa 14.
Và sau khi tiếp thu ý kiến các đại biểu.
Cơ quan soạn thảo đã có những điều chỉnh.
Và hoàn thiện dự án luật.
Đảm bảo chất lượng và phù hợp.
Các ý kiến đều thống nhất về sự cần thiết.
Phải ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh.
Trật tự ở cơ sở, trên cơ sở tổ chức lại.
Lực lượng gồm công an xã bán chuyên trách.
Bảo vệ dân phố, dân phòng.
Đồng thời nhấn mạnh, dự án luật đã đủ điều kiện.
Trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5.
Quốc hội khóa 15 tới đây.
Để xin ý kiến Quốc hội và các đại biểu Quốc hội.
Tất cả các ý kiến mà tôi.
Thu thập ở cơ sở đều đồng tình.
Và cũng rất mong muốn là Quốc hội sớm.
Ban hành cái luật này.
Cơ sở là khi mà hợp nhất lại.
Thống nhất lại thì sẽ hỗ trợ lẫn nhau.
Tăng thêm lực lượng để bảo đảm an ninh trật tự cơ sở tốt hơn.
Thế còn nói về phường xã.
Thì để đối tượng này như Đồng Nai.
Chúng tôi thì quá cần. Tôi đọc.
Cái báo cáo ấy thì không phải là.
Hưng Thịnh A cái gì ở Thành phố Hồ Chí Minh là đông dân nhất đâu.
Phường Long Bình Tân chúng tôi.

Là 100.
Đông đến như thế.
Đông như thế thì cái lực lượng này phải cần lắm chứ.
Báo cáo các đồng chí là có 21 công an.
Phường thôi. Làm sao được phường.
hai mươi một đồng chí làm sao phụ trách được một trăm tám mươi
Hơn một nửa tỉnh Bắc Kạn.
Đây là chúng ta.
Không phải là thành lập một cái lực lượng mới.
Đây là chúng ta tổ chức lại các lực lượng.
Hiện có này.
Và để khẳng định cái địa vị.
Pháp lý cho tổ chức này nó hoạt động.
Có chức năng nhiệm vụ rõ ràng.
Có cơ chế phối hợp rõ ràng.
Có chính sách rõ ràng từ vấn đề nắm tình hình.
Từ giải quyết những vấn đề về an ninh trật tự.
Phải từ cơ sở đó. Do vậy báo cáo các đồng chí là gì?
Là cái việc mà.
Tổ chức lại cái lực lượng này.
Là anh em ở cùng cơ sở.
Nó mong muốn lắm, báo cáo đồng chí là.
Khát khao lắm, báo cáo trông chờ lắm.
Thì rất mong là Quốc hội.
Cũng như các đại biểu Quốc hội là sớm làm sao.
Để cho ra cái này. Thứ hai.
Tại cơ sở thì không phải việc gì.
Và công an.
Quân sự, biên phòng.
Mà có thể vào được trực tiếp.
Giải quyết được các vấn đề tại địa phương, ở các địa phương.
Mà lại phải là những lực lượng khác.
Mà đặc biệt hơn nữa đó là khu vực biên giới.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến.
Cũng nhấn mạnh việc ban hành luật này.
Góp phần phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Trong công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Đồng thời đảm bảo không tăng biên chế, không tăng.
Kinh phí, đảm bảo thống nhất với hệ thống.
Pháp luật hiện hành. Các đại biểu.
Cũng đã góp ý xung quanh một số vấn đề.
Trong dự thảo luật như bổ sung một số.
Quy định về khen thưởng, phạm vi nhiệm vụ.
Tổ chức bộ máy của lực lượng tham gia bảo.
Vệ an ninh trật tự ở cơ sở. Thay mặt cơ quan soạn thảo, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã thông tin thêm và làm rõ.
Một số vấn đề của dự thảo luật được các đại biểu.
Đề cập, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cảm ơn.
Ý kiến đóng góp của các đại biểu và khẳng định.
Cơ quan soạn thảo sẽ nghiêm túc tiếp thu.
Các ý kiến đóng góp, rà soát, điều chỉnh.
Bổ sung để hoàn thiện dự án luật.
Điều chỉnh chức năng nhiệm vụ.
Chế độ chính sách, kiện toàn lực lượng.
Tinh gọn đầu mối, giảm chi ngân sách.
Nhà nước và tăng cường công tác.
Bảo đảm an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Đây là đòi hỏi của thực tiễn, cho thấy.
Cần thiết xây dựng và ban hành luật.
Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở. Sau quá trình nghiên cứu.
Tiếp thu ý kiến của các cơ quan.
Của Đảng, Quốc hội, bộ ngành.
Ủy ban nhân dân các địa phương, đông đảo.
Các chuyên gia, nhà khoa học, các đối tượng.
Trực tiếp chịu tác động, cơ quan soạn thảo.
Đã có những chỉnh lý để hoàn thiện.
Đề xuất nhiều điểm mới, kịp thời.
Tạo cơ sở pháp lý để sắp xếp.
Bố trí lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở theo hướng thống nhất.
Kiện toàn, không làm tăng biên chế.
Và tăng chi ngân sách.
Một số những cái chính sách lớn.
Đã được tiếp thu chỉnh lý bổ sung.
Trong cái dự thảo luật lần này.
Có thể kể đến một là về vị trí thì.
Trước đây trong cái dự thảo luật cũ.
Lực lượng này là trực tiếp quản lý.
Về an ninh trật tự địa bàn cơ sở.
Nhưng trong dự thảo luật mới thì đây là cái lực lượng.
Quần chúng tự nguyện tham gia.
Và hỗ trợ cho công an.
Cấp xã để đảm bảo an ninh trật tự.
Ở địa bàn cơ sở.
Sắp xếp lại cái số lượng.
Đây là một cái điều chỉnh quan trọng nhất.
Theo cái ý kiến của đóng góp.
Của đại biểu Quốc hội.
Rà soát đánh giá trên cái tinh thần.
Là cái lực lượng này tinh gọn.
Làm nhiều việc để đảm bảo an ninh trật tự.
Ở địa bàn cơ sở.
Không tăng về đầu mối, không tăng về quân số.
Thống nhất quản lý.
Hiện toàn quốc có khoảng 300.000 người.
Đang tham gia lực lượng bảo vệ dân phố.
Công an xã bán chuyên trách.
Và các chức danh đội trưởng, đội phó đội dân phòng.
Sắp xếp kiện toàn thống nhất.
Ba lực lượng này tinh gọn thành một đầu mối.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi.
Trong công tác phối hợp thực hiện nhiệm vụ.
Và dành các nguồn lực để quan tâm đầu tư.
Đảm bảo chế độ chính sách, điều kiện.
Để lực lượng này phát huy được vai trò.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Chúng ta phải thống nhất là một đầu mối.
Để thống nhất một cái kế hoạch chương trình.
Hành động chung, thống nhất nhiệm vụ chung.
Để khắc phục tình trạng chồng chéo.
Thế rồi thì để cho nó tạo thành một cái đầu mối.
Thì bao giờ cái hiệu quả nó cũng tốt hơn.
Khi chúng ta tổ chức các lực lượng này.
Vào một đầu mối thì rõ ràng chúng ta sẽ.
Chắc chắn là giảm được về mặt số lượng.
Thứ hai là chất lượng, hiệu quả sẽ được nâng lên.
Bởi vì khi chúng ta tổ chức lại.
Thì chúng ta sẽ có cái đào tạo rồi tuyển chọn.
Quản lý sử dụng để mà hạn chế được.
Những cái vấn đề bất cập.
mà nếu như vậy thì chúng ta sẽ có
Hợp ba lực lượng này.
Gom về một đầu mối thì cái đó.
Tốt quá chứ. Cái đó là cái sự đổi mới.
Thì tôi cho rằng cái đó là tốt.
Con người không tăng, kinh phí không tăng.
Thì không có lý do gì mà nói là.
Nó cồng kềnh và nó phát sinh thêm kinh phí.
sáu mươi công an chính quy
Được Bộ Công an tăng cường về cơ sở.
Đã phát huy được vai trò nòng cốt.
Giữ ổn định, tạo chuyển biến.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trong từng nhiệm vụ, ở mỗi bản làng.
Thôn xóm đều có sự đóng góp.
Và sự đồng hành của lực lượng tham gia.
Bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Có những người đã gắn bó hàng chục năm.
Với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Khó khăn, vất vả.
Nhưng trên hết vẫn là mong muốn.
Được tiếp tục gắn bó với lực lượng công an.
Giữ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Cũng kiến nghị với trên là.
Một là phải phụ cấp.
Hỗ trợ phụ cấp thêm.
Cho lực lượng ở cơ sở.
Còn hai nữa là để cho.
Biết cái trách nhiệm.
Quyền hạn của mình.
Để thực thi công việc cho nó được tốt hơn.
Cánh tay đắc lực của lực lượng công an.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trong thời gian qua thì các anh đã.
Thực hiện nắm tình hình tốt.
Tình hình trên địa bàn.
Rồi cung cấp nhiều thông tin có giá trị.
Để lực lượng công an thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Thưa quý vị, Nghị quyết 13 của Chính phủ.
Về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Là một trong những nỗ lực của Việt Nam.
Về bảo vệ quyền con người trong quá trình chuyển đổi số.
Đây là khẳng định của các đại biểu.
Tại hội nghị cung cấp thông tin cho báo chí.
Về công tác nhân quyền và thông tin đối ngoại.
Do Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức.
Vào sáng nay, 18 tháng.
Nghị định 13 được xây dựng.
Nhằm đáp ứng yêu cầu thể chế hóa quy định.
Của hiến pháp và pháp luật.
Về quyền bảo vệ bí mật cá nhân, quyền con người, quyền công dân.
Đồng thời góp phần nâng cao trách nhiệm.
Của các cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Mà trước hết là của bên xử lý dữ liệu cá nhân.
Đặc biệt, nghị định đã cụ thể hóa.
Một số nội dung trong luật an ninh mạng.
Về phòng chống gián điệp mạng.
Bảo vệ thông tin thuộc bí mật nhà nước.
Bí mật công tác, bí mật kinh doanh.
Bí mật cá nhân trên không gian mạng.
Nghị định được xây dựng trên cơ sở.
Hài hòa với thông lệ, quy định quốc tế.
Về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Bên cạnh đó còn tạo nền tảng pháp lý.
Cho hoạt động kinh doanh liên quan tới dữ liệu cá nhân.
Nghị định này sẽ có hiệu lực thi hành.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội.
Bộ Ngoại giao đã tổ chức họp báo thường kỳ.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng.
Đã kiên quyết phản đối các hành động.
Xâm phạm chủ quyền đối với quần đảo Hoàng Sa.
Trường Sa, đề cập phản ứng của Việt Nam.
Trước các báo cáo về tự do tôn giáo.
Của Hoa Kỳ cũng như tình hình bảo hộ.
Công dân trong vụ cảnh sát giải cứu một.
Người nước ngoài bị bóc lột.
Trả lời báo chí về thông tin.
Trung Quốc gần đây đã mở phi pháp.
Một nhà hàng lẩu trên đảo Phú Lâm.
Thuộc quần đảo Hoàng Sa. Phó phát ngôn Bộ Ngoại.
Việt Nam có đầy đủ cơ sở pháp lý.
Và bằng chứng lịch sử để khẳng định.
Chủ quyền của mình đối với quần đảo Hoàng Sa.
Phù hợp với luật pháp quốc tế.
Việt Nam kiên quyết phản đối các hành động.
Xâm phạm chủ quyền và quyền liên quan.
Của Việt Nam đối với quần đảo này.
Nêu quan điểm về thông tin liên quan đến Việt Nam.
Trong báo cáo tự do tôn giáo quốc tế.
Năm 2022 của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ.
ngày mười năm tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Và báo cáo thường niên về tình hình tự do tôn giáo quốc tế.
Năm 2023 của Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Hoa Kỳ.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết.
Báo cáo tình hình tự do tôn giáo.
Thế giới năm 2022.
Của Ủy ban Tự do Tôn giáo Hoa Kỳ.
Và báo cáo tình hình tự do tôn giáo quốc tế.
Của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ.
Tuy đã ghi nhận một số tiến bộ.
Của Việt Nam trong thúc đẩy tự do tôn giáo.
Và trích dẫn một số thông tin chính thống.
Của các cơ quan chính phủ Việt Nam.
Song vẫn đưa ra những nhận định thiếu khách quan.
Dựa trên những thông tin chưa được kiểm chứng.
Và không chính xác về tình hình thực tế.
Tại Việt Nam.
Liên quan đến việc Philippines giải cứu hơn
Người bị cưỡng ép lao động.
Trong đó có công dân Việt Nam.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng nhấn mạnh.
Chính phủ Việt Nam chủ trương thúc đẩy di cư hợp pháp.
An toàn và trật tự.
Đồng thời kiên quyết đấu tranh phòng chống di cư trái phép.
Đưa người di cư trái phép và mua bán người.
Bộ Ngoại giao đã.
Và đang phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan.
Tăng cường tuyên truyền.
Về việc người dân ra nước ngoài tìm việc.
Theo hình thức tự túc.
Và cần hết sức cảnh giác.
Với các cái lời mời chào như là.
Việc nhẹ lương cao.
Không cần bằng cấp vì họ có thể nhanh chóng.
Trở thành nạn nhân bị bóc lột sức lao động.
Trong các cơ sở cờ bạc trực tuyến.
Cư trú bất hợp pháp hoặc thậm chí.
Trở thành nạn nhân của tội phạm mua bán người.
Tại buổi họp báo.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao cũng thông báo.
Các hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Trong đó đáng chú ý là chuyến công tác.
Tại Nhật Bản của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Từ ngày 19 đến 21 tháng 5.
Thủ tướng sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh.
Nhóm các nước công nghiệp phát triển G7 mở rộng.
Sau hơn 20 ngày tranh tài.
Vào tối ngày hôm qua 17 tháng 5.
SEA Games 32 tại Campuchia đã chính thức bế mạc.
Tại kỳ đại hội lần này, thể thao Việt Nam.
Đã có bước tiến đáng kinh ngạc.
Khi giành ngôi nhất toàn đoàn trên bảng tổng sắp huy chương.
Với thành tích 136 huy chương vàng.

Và 114 huy chương đồng.
Riêng đoàn thể thao Công an Nhân dân.
Kết thúc SEA Games 32 đã xuất sắc giành được.
Bốn huy chương, trong đó có 4 huy chương vàng.
Bốn huy chương bạc và 6 huy chương đồng.
Chiều ngày 16 tháng 5, trong ngày thi đấu cuối cùng.
Của SEA Games 32, đội tuyển đấu kiếm Việt Nam.
Đã chốt sổ với tấm huy chương vàng.
Nội dung kiếm liễu đồng đội nam.
Đây là lần đầu tiên trong lịch sử SEA Games.
Đấu kiếm Việt Nam giành huy chương vàng.
Ở nội dung này cùng với ba đồng đội khác.
Vận động viên Phạm Quốc Tài.
Của đoàn thể thao Công an Nhân dân.
Đã mang đến những bất ngờ không chỉ cho khán giả.
Mà cả ban huấn luyện đội tuyển.
Đoàn đấu kiếm của Việt Nam.
Cũng giống như là nội dung của Tài.
Là phải nói một cái áp lực.
Bởi vì nó là những cái nội dung cuối cùng.
Của kỳ SEA Games rồi. Mà trước đó.
Thì chúng ta đã giành được rất nhiều huy chương.
Thế nên là khi mà.
Tài giành cùng đồng đội.
Giành rất là xuất sắc khi mà giành được.
Cái huy chương vàng này nó cũng đã.
Làm nên lịch sử đấy là đội đồng đội.
Kiếm liễu nam đã giành được huy chương vàng.
Tại kỳ đại hội lần này, thể thao Việt Nam.
Đã có bước tiến đáng kinh ngạc khi giành ngôi nhất.
Toàn đoàn trên bảng tẩm sắc huy chương.
Đây cũng là kỳ đại hội thứ ba.
Liên tiếp mà Việt Nam đứng trên.
Cường quốc thể thao của Đông Nam Á, Thái Lan.
Trước khi đến Campuchia, mục tiêu.
Của đoàn thể thao Việt Nam chỉ là lọt.
Và top 3 với 90 đến 120.
Huy chương vàng. Như vậy.
Các vận động viên đã thi đấu xuất sắc.
Và vượt xa chỉ tiêu đề ra.
Lần này là em rất là vui ạ.
Đã giành được thành tích.
Cho nước nhà.
Em xin cảm ơn, thứ nhất là cảm ơn.
Ban lãnh đạo cũng như là toàn thể.
Người dân cũng đã ủng hộ.
Cho em nói riêng và đoàn thể thao Việt Nam.
nói chung để đạt được thành tích tốt nhất
Khi mà em được tấm huy chương vàng thứ ba này.
Thì em cảm thấy rất là vui.
Và hạnh phúc.
Em cảm ơn.
Đảng và Nhà nước.
Đã tạo điều kiện.
Thuận lợi cho em được thi đấu.
Đoàn thể thao Công an Nhân dân tham dự SEA Games 32.
Gồm 4 huấn luyện viên, 12 vận động viên.
Tranh tài tại 10 nội dung thi đấu khác nhau.
Kết thúc SEA Games, 4 huy chương vàng.
Thuộc về các vận động viên.
Nguyễn Ngọc Trâm, bộ môn karate.
Nội dung thi đồng đội.
Ngô Đức Mạnh ở nội dung thi đấu Kun Bokator.
Nguyễn Thị Ngọc Huyền môn cầu mây.
Và Phạm Quốc Tài, bộ môn đấu kiếm.
Cùng với đó là 4 huy chương bạc.
Huy chương đồng.
Ở các nội dung thi đấu khác.
Huy chương các em đã đạt được đã nói lên được tất cả từ cái sự nỗ lực rèn luyện, rồi đúc kết kinh nghiệm thi đấu, rồi sự quan tâm của lãnh đạo các cấp, cũng giống như là cái sự miệt mài tập luyện để giành được cái thành tích cao nhất. SEA Games 32 đã chính thức khép lại.
Và được đánh giá là thành công.
Đối với thể thao Việt Nam.
Khi chúng ta xuất sắc.
Giành vị trí số 1 toàn đoàn.
và với thể thao công an nhân dân.
Đây cũng là một kỳ SEA Games.
Thi đấu thành công.